Nhằm bảo đảm tính mạng, tài sản cho 31 hộ dân với 138 nhân khẩu ở khu vực có nguy cơ sạt lở thuộc thôn Nà Đứa, xã Đà Vị, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Ubnd huyện Na Hàng đã lên phương án di rời khẩn cấp. Tuy nhiên, do kinh phí để di rời các hộ dân đến vùng an toàn là rất lớn.
Trong khi nguồn kinh phí của tỉnh chưa thể bố trí được nên dự án vẫn chưa được thực hiện.
Gia đình anh Dương Ngọc Lâm, thôn Nà Đứa, xã Đà Vị, huyện Na Hàng, từng đêm phải nơm nớp sống trong nỗi lo sợ.
Mới trải qua những trận mưa lớn, ngôi nhà sàn của gia đình anh đã có hiện tượng siêu vẹo, nên nhà có nhiều vết nứt lớn. Riêng cái sạt lở này thì tất cả các hộ ở trong thôn này thì cũng như gia đình anh ấy thì cũng lo lắng lắm, lo lắng cực kỳ luôn.
Trời mưa xuống thì nó có nhiều vết nứt ngang qua nhà, thậm chí là bờ ruộng này, bờ ao này cũng nứt.
Ngay cả cái nguồn nước của anh ở trên này cũng nứt ngang qua.
Do hoàn cảnh gia đình có người ốm nặng nên gia đình bà Vi Thị Tuyền, thôn Nà Đứa, xã Đà Vị, huyện Na Hàng.
Buộc phải bám trụ trong ngôi nhà siêu vẹo, phó mặc cho số phận.
Bà Tuyền cho biết, đã 3 năm nay, ngôi nhà của gia đình bà liên tục xuất hiện những vết nứt, nền nhà nhiều chỗ sụt lún nghiêm trọng.
Muốn chuyển nhưng mà chưa có chỗ. Bây giờ mình khác chuyển thì chuyển đi chỗ nào đó, chỗ nào họ cũng chưa làm được nền cho thì không biết chuyển nữa.
Sau những trận mưa giữa năm 2017, toàn thôn có 31 hộ đều nằm trên cung trượt sạt rất nguy hiểm.
Điểm trường mầm non tiểu học Nà Đứa cũng xuất hiện những vết nứt, sụt lún.
Để bảo đảm an toàn cho các em học sinh, Ủy ban nhân dân xã đã chuyển các em về các địa điểm mới cách nơi cũ khoảng 4 km.
Vừa rồi thì sạt lở xung quanh này.
Xung quanh cũng đi tìm hết rồi, xong rồi một cắt ngang một đường sang bên kia.
Vâng, thì bây giờ nó xung quanh nó ăn từ đấy sang bên kia hết rồi.
Những nhà này là bây giờ đang nứt từng đường từng đường đến ở nhà hết.
Năm nay thì nứt nhiều quá, thì nứt nhiều quá thì cũng vừa rồi cũng định học ở đây thì cũng sửa sang sạch sẽ hết rồi.
Về sau thì thấy nứt nhiều quá thì nhà trường cho ra ngoài.
Chúng tôi nhận thấy.
Là cái việc mà di chuyển 31 hộ là cực kỳ cấp thiết.
Và những cái hộ mà hiện đang sinh sống ở thôn Nà Đứa, cái khu vực nguy hiểm ấy,
Qua khảo sát và nắm bắt tình hình thì nhà ở thì đã bị sạt trượt.
Có những hộ là đã bị gãy cả xà.
Về cấu kiện của ngôi nhà là bị gãy và nền nhà là cũng bị nứt.
Và.
Không đảm bảo cho cuộc sống ổn định lâu dài.
Đến thời điểm hiện tại thì cái nguồn kinh phí để thực hiện cái dự án này là tỉnh Tuyên Quang chưa cân đối được.
Để bảo đảm tính mạng và tài sản người dân, các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang cần sớm bố trí nguồn vốn.
Di rời khẩn cấp các hộ dân ra khỏi vùng nguy hiểm để người dân sớm ổn định cuộc sống, yên tâm sản xuất, phát triển kinh tế.